Dài do cơ chế tập trung quan liêu trong thời kỳ đầu giải phóng, rừng U Minh do nhà nước quản lý.
Nên tiềm năng rừng và đất rừng chưa thể mang lại cơm no áo ấm cho người Cà Mau.
Mà lắm lúc chúng còn bị xâm hại và thường xuyên bị cháy.
Để chấn chỉnh tình hình cháy âm ỉ, cơ quan chức năng Cà Mau tổ chức nhiều đợt ra quân rầm rộ.
Nhưng không phát huy hiệu quả.
Ngay cả bản thân ngành lâm nghiệp thời ấy.
Họ cũng lúng túng trong việc tìm kiếm mô hình quản lý, bảo vệ rừng.
Đó cũng là bài toán nan giải của những người làm công tác quản lý tại Cà Mau trong nhiều năm liên tục.
Nhằm tìm ra giải pháp để mang lại no ấm cho người dân.
Để rừng không tiếp tục bị mất vì những tác động bất lợi do con người gây ra.
Vào cái thập niên 80 trở về trước.
Tình trạng mà khai thác mà theo kế hoạch để sử dụng về chất đốt.
Rồi làm cây nhà là về xây dựng dân dụng thì nó là một phần.
Tuy nhiên những cái năm mà những cái thời điểm mà cháy rừng lớn nhất ở U Minh vào thời điểm năm 1900.
Thì lúc đó là U Minh là hầu hết là cháy chỉ còn cái khu vực chùa Bồ Dơi thôi, khoảng hơn 4.000 hecta.
Thì cái thời điểm đó thì bắt đầu là chúng ta khôi phục rừng lại.
Từ khi đất rừng giao khoáng cho dân.
Người dân chăm sóc bảo vệ rừng và được hưởng quê lợi từ rừng.
Theo tỷ lệ ăn chia với đơn vị quản lý.
Nên rừng tràm Cà Mau ít bị cháy lớn như trước.
Quyền lợi của người dân gắn chặt với đất rừng.
Nên bà con ra sức bảo vệ, góp phần giảm chuyện chặt cây, phá rừng theo từng năm.
Tuy nhiên do tập quán phương thức sản xuất còn lạc hậu.
Nên trong nhiều năm liên tiếp, hộ nhận khoáng chỉ đủ ăn chứ chưa có sự bứt phá lớn.
Thông qua cái hình thức là đưa dân vào.
Cùng tham gia quản lý bảo vệ rừng.
Tạo sinh kế cho nhiều người dân thông qua cái hình thành cái tập đoàn gác kèo ong.
Rồi tổ chức cho bà con khai thác rừng.
Từ đó mà nó đảm bảo hài hòa được cái lợi ích giữa người dân với lâm trường.
Từ đó là mình kiểm soát được cái vấn đề chặt phá cây rừng cũng như phòng chống cháy rừng.
Đồng thời áp dụng các biện pháp tiến bộ khoa học để khôi phục nhanh lại rừng.
Để thực hiện tái cơ cấu hiệu quả, Cà Mau tiến hành sáp nhập các nông lâm ngư trường thành các công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp.
Các đơn vị trên chỉ giữ lại một phần nhỏ diện tích đất rừng để bảo vệ, phát triển rừng.
Số còn lại giao khoáng về cho người dân trồng rừng kinh tế. Mỗi hộ trung bình từ 5 đến 7 hectare.
Khi được nhận khoáng tùy vào diện tích được giao, hộ dân thực hiện trồng rừng từ 30 đến 70% diện tích, được chia phần lớn lợi nhuận khi đến chu kỳ khai thác rừng.
Phần diện tích còn lại, hộ nhận khoáng đất rừng được sử dụng vào mục đích canh tác nông nghiệp.
Thực hiện theo cách trên mà hiện nay các hộ nhận khoán đất rừng thuộc công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên lâm nghiệp U Minh Hạ đã an cư, lạc nghiệp.
Và tình trạng cháy rừng mất rừng không còn phổ biến như trước.
Thời gian qua, việc hỗ trợ cho bà con phát triển kinh tế.
Việc tín chấp cho bà con tiếp cận vốn vay ngân hàng để đầu tư thâm canh rừng.
Mặt khác, đối với những hộ thiếu vốn sản xuất, không tiếp cận được.

sau khi khai thác rừng thì hộ dân sẽ hoàn lại cái vốn đầu tư của công ty do đó mà cái tình hình phát triển rừng nó đi vào ổn định
Sau khi khai thác rừng thì hộ dân sẽ hoàn lại cái vốn đầu tư của công ty. Do đó.

Công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên lâm nghiệp U Minh Hạ, rừng tràm được bảo vệ tốt nhờ chính sách giao khoán đất có rừng cho dân chăm sóc, trồng tỉa, phòng chống cháy và khai thác đúng quy cách gỗ tràm làm thương phẩm.
Cư dân Lâm Phần không chỉ giỏi nghề rừng mà còn thông thạo cách nuôi cá, trồng rau, chăn nuôi gia súc gia cầm, giúp dân thay đổi tập quán trồng rừng lạc hậu, hiệu quả kinh tế thấp.
Tôi nhận thấy ở Cà Mau nói riêng thì không có.
Cái vùng đất nào gọi là vùng đất nghèo cả.
Chỉ có cái việc là chúng ta chưa có cái chính sách, chưa có một cái quy hoạch, chưa có một cái tổ chức tác động một cách đúng bài bản để từ cái tiềm năng tạo ra cái ăn, tạo ra cái mặc cho đời sống của nhân dân và tạo ra cái nguồn thu nhập của nhà nước thôi.
Cho nên thí dụ như là của U Minh thì không ai nói rằng U Minh là cái vùng đất nghèo cả.
Bởi vì nó có.
Nó có rừng, nó có rất nhiều cái thứ mà đã nuôi cái lực lượng ta từ thời kháng chiến.
Cho nên là phải nói rằng U Minh là cái vùng giàu.
Nhưng từ sau giải phóng chúng ta không có chính sách thỏa đáng, chưa có quy hoạch một cách hợp lý, chưa có đầu tư một cách thỏa đáng cho nó.
Do vậy mà chúng ta không đánh thức được một cách bài bản, bền vững, đồng bộ đối với tiềm năng của U Minh.
Hơn 5 năm qua, công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên lâm nghiệp U Minh Hạ.
Cùng cơ quan chức năng tỉnh còn tìm tòi nghiên cứu thử nghiệm thành công.
Rồi hướng dẫn lại cho cư dân cách thức trồng rừng thâm canh năng suất cao.
Nhờ chỉ dẫn tận tình mà giờ đây người dân Lâm Phần thực hiện kê liếp trồng tràm thâm canh.
Rút ngắn chu kỳ khai thác từ hơn 10 năm xuống còn 4 đến 7 năm.
Bên cạnh cây tràm, cư dân còn cây liếp trồng keo lai, chu kỳ 5 năm thu hoạch.
Sản lượng gỗ thương phẩm từ 250 đến 300 tấn một hectare.
Để phát triển hơn nữa cái về kinh tế rừng cho các hộ dân.
Thì cái định hướng chung của ngành cũng như của công ty.
Thì mình phải làm thế nào để tạo ra một cái chuỗi giá trị sản phẩm.
Thông qua việc trồng rừng rồi khai thác, chế biến, xuất khẩu.
Mình cũng đang hướng dẫn cho các cái hộ dân chuyển đổi từ cái biện pháp thâm canh.
trồng rừng gỗ nhỏ
Trồng rừng gỗ nhỏ sang gỗ lớn làm tăng cái giá trị sản phẩm cây rừng.
Thu nhập lớn từ cây rừng làm bệ phóng giúp nhiều hộ dân lâm phần từ đủ ăn dương lên khám khá.
Có của ăn của để, chăm lo tốt việc học hành tương lai con cái.
Đó cũng là một trong những động lực giúp công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên lâm nghiệp U Minh Hạ.
Từ chỗ nợ nần chồng chất vào thời điểm mới sắp nhập các nông trường quốc doanh vào năm 2000.
Nay không chỉ trả hết nợ mà còn có lãi hàng chục tỷ đồng mỗi năm.
Giúp thu nhập cán bộ nhân viên tăng gấp 10 lần so với trước.
Sau 4 năm tỉnh thực hiện tái cơ cấu nông nghiệp, ưu tiên ngành hàng gỗ.
Tỉnh Cà Mau mạnh dạn kêu gọi đầu tư trong lĩnh vực lâm nghiệp.
Nhờ chủ trương trên mà đến nay, nhiều doanh nghiệp đã mạnh dạn thuê đất trồng rừng.
Xây dựng nhà máy chế biến gỗ xuất khẩu.
Góp phần tăng chuỗi giá trị trên cùng diện tích đất lâm phần.
Thấy được lợi thế từ rừng và qua chính sách kêu gọi đầu tư từ tỉnh Cà Mau.
Nên năm 2011, công ty cổ phần đầu tư Thúy Sơn ở tận thành phố Cần Thơ về miệt rừng U Minh Hạ.
Xin thuê hơn 1.000 hectare đất rừng sản xuất tại xã Khánh Thuận, huyện U Minh.
Để trồng rừng theo hướng bền vững.

Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau, hiện tại cả nước chỉ có 11 khu với diện tích chưa đến 10.000 hecta, được cấp chứng.

Tại Ủy ban nhân dân tỉnh chủ trương thống nhất cho công ty cổ phần đầu tư Thúy Sơn.
Hợp tác với công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên lâm nghiệp U Minh Hạ.
Mở rộng diện tích trồng keo lai đạt chuẩn FSC lên khoảng 10.000 hectare.
Hướng đến xây dựng thương hiệu thị phần gỗ Cà Mau trên thị trường gỗ quốc tế.
Giá trị sản xuất vào năm 2020 đạt 400 triệu đồng một hectare.
Ông bà mình nói là cái rừng vàng biển bạc ở đây là vàng, đúng là cái mỏ vàng.
Mỏ vàng ở đây chúng ta là bắt đầu là nói là vàng.
Nó còn hơn vàng, nó là loại kim cương rồi.
Tại trên cái cây cái đất mà của U Minh nói cho nó riêng á, là trồng cái cây gì cũng tốt hết.
Một là cây keo, hai là cái cây đinh lăng, cái thứ ba là cái linh chi.
Mà của cái đó là của Thúy Sơn đã thực nghiệm rồi, cái nào cũng vẫn là đạt cái hiệu quả rất cao.
Trong thời gian chờ những thửa rừng thâm canh tới giai đoạn thu hoạch.
Phần diện tích canh tác nông nghiệp, người dân U Minh Hạ trồng lúa kết hợp nuôi cá đồng.
Tận dụng bờ bao.
Trồng chuối, rau màu các loại.
Nhờ thực hiện theo cách lấy ngắn nuôi dài như nêu trên.
Mà đến chu kỳ khai thác rừng, người dân có một khoản thu lớn hàng trăm triệu đồng.
Nói chung về đây mà nhiều năm trước thì nói chung là 10 năm đầu thì nó vất vả lắm.
Kinh tế không phát triển thì cuộc sống là đủ ăn đủ mặc chứ không có dư dả được cái gì.
Như từ ngày mà mở rộng vấn đề là cải tạo vườn tạp.
Rồi lên liếp trồng keo lai, trồng tràm thì kinh tế từ từ phát triển nâng lên.
Nói chung cuộc sống không phải riêng tôi mà bà con cái dân xứ sở này nói chung là đều phát triển.
Có của ăn của để, tiền bạc là có khi mà nhiều năm cũng có bạc tỷ.
Thì hôm nay cái vườn cam thì cũng có kết quả rồi đó, thu hoạch cũng được vài chục tấn rồi.
Thì chắc qua cuối năm nay, qua năm tới thì thu hoạch vườn cam này định.
Qua năm tới phải thu hoạch từ 100 tấn lên.
Bị ước lượng một cây có 20 kg thôi mà tới 5.000 cây thì tới 20 tấn đó là quyết định 100% rồi.
Ta tấn 10 triệu là coi.
Như mình làm 100 tấn là phải là 1 tỷ.
Cái đó thì chắc ăn nó kiếm ký 10 ngàn rồi, còn giá cả lên xuống thì mình được hưởng thì mình mừng.
Hiện nay nhiều khách hàng là doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh Kiên Giang, An Giang, Hậu Giang.
Thành phố Hồ Chí Minh tranh nhau mua gỗ keo lai tại rừng khai thác.
Công ty gỗ Cà Mau chế biến một số mặt hàng từ nguyên liệu cây keo lai.
Ép thanh, ghép thành gián, ép viên nén làm than.
Nhà máy viên nén tại U Minh đã lọt vào mắt một số doanh nghiệp nước ngoài.
Họ đang thương thảo mua lại.
Dù cây keo lai có tại đất U Minh chưa lâu, song khoa học kỹ thuật được áp dụng khá tốt.
Vấn đề này công ty cũng đã làm việc với các đối tác có thế mạnh.
Trong cái vấn đề về chế biến rồi xuất khẩu.
Gần đây công ty đã phối hợp, đã ký kết các hợp đồng nguyên tắc.
Cùng với.

Để tận dụng những cái sản phẩm, những cái phế phẩm từ khai thác rừng.
Để làm sao mà tăng cái giá trị rừng trồng lên.
Các trung tâm giống nông nghiệp sản xuất giống keo lai.
Tuyển chọn và cung cấp cho thị trường, đồng thời nhập bổ sung nguồn giống tại chỗ.
Người trồng keo lai được đáp ứng nhu cầu giống cây đầy đủ kịp thời.
Kỹ thuật trồng, chăm sóc, thu hoạch được tập quấn và truyền kinh nghiệm cho người sản xuất.
Sau này thì với cái chính sách hỗ trợ về kỹ thuật rồi đầu tư một số cái khu vực.
Thì có những nơi thì ví dụ như trong rừng U Minh á.
Thì sau cái thời điểm mà thực hiện cái trồng quảng canh là không còn hiệu quả nữa.
Thì Sở Nông nghiệp tham mưu cho Ủy ban tỉnh là đề xuất.
Đưa ra những cái giải pháp kỹ thuật như trồng thâm canh như bây giờ chúng ta thấy đó.
Tức là chuyển từ cây tràm bản địa qua trồng cây keo lai một phần.
Và một phần cây tràm bản địa chúng ta chuyển thành trồng thâm canh.
Trồng luân canh bằng cách là lên lên liếp.
Thì như cái hiệu quả như bây giờ như chúng ta thấy.
Tức là cái rừng nó, cái chất lượng và cái sản lượng nó tăng lên gấp 3 lần, 3 lần.
Cái thứ hai nữa là về cái chất lượng nguồn giống.
Chúng ta dần từng bước ổn định cái giống.
Do đó mà cái giống mà hiện nay chúng ta đưa vào trồng rừng.
Thì hầu hết là những cái giống được tuyển chọn.
Do đó chất rừng, lượng rừng nó được nâng lên.
Theo đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp đến năm 2020 về rừng.
Trong dùng hệ sinh thái ngọt.
Chỉ tiêu tổng diện tích keo lai được xác định là 12.000 hecta.
Do tính thuyết phục từ hiệu quả kinh tế xã hội.
Chỉ tiêu phát triển cây keo lai có khả năng vượt hơn.
Vấn đề quan trọng là giữ hài hòa quy mô phát triển hai loại cây.
Để kết hợp được giữa truyền thống và du nhập mới.
Trong lĩnh vực này thì chú trọng mấy việc.
Thứ nhất là phải xác định là cái mục tiêu.
Về cái phát triển về cái lâm nghiệp của tỉnh Cà Mau.
Trong đó là cái công tác phát triển.
Cái trồng rừng, rồi cái quản lý và bảo vệ rừng.
Thì hiện nay cái trồng rừng của mình đó là xác định trồng.
Cái giống là phải cái giống nó đạt chuẩn.
Cái hai nữa là cái giống nó phải là coi như.
Chúng phải chứng nhận được cái giống đó để áp dụng.
Để cái gỗ mình bán ra được thị trường.
Những năm gần đây, tỉnh Cà Mau mạnh dạng kêu gọi đầu tư.
Trong lĩnh vực lâm nghiệp.
Nhờ chủ trương trên mà đến nay nhiều doanh nghiệp.
Đã mạnh dạng thuê đất trồng rừng.
Xây dựng nhà máy chế biến gỗ xuất khẩu.
Nhờ đó sản phẩm cây rừng do người dân trồng.
Ít dấp phải tình cảnh rớt giá vào cao điểm thu hoạch.
Cái khó nhất hiện nay chính là người nông dân của U Minh.
Người U Minh chưa gắn được với đất đai.
Do cái chính sách của chúng ta chưa hợp lý.
Thì cái này có lẽ là tỉnh cũng đang tiếp tục xem xét.
Để làm sao mà nếu là tổ chức quản lý.
Tức là nhà nước quản lý, lâm trường quản lý, công ty lâm nghiệp quản lý.
Thì quản lý đến cỡ nào để tác động một cách tối đa.
Nó mang lại hiệu quả bảo tồn.
Với một cái mức độ quản lý an.

Giao cho dân để dân người ta làm chủ trên mảnh đất đó.
Và người ta tác động bằng tiền của, bằng công sức, bằng trí tuệ.
Kể cả cái thế hệ này đến thế hệ khác của trong gia đình họ.
Để họ tác động làm giàu trên cái miếng đất đó.
Thì nếu chúng ta giải quyết được vấn đề này.
Thì tôi cho rằng U Minh đủ điều kiện để có thể cất cánh rất nhanh.
Lập phương án giao đất này lại cho dân sản xuất.
Trong đó theo nghị định.
Trước đây và cái nghị định 43 hiện nay.
Để trên cơ sở đó mình hỗ trợ vốn.
Hỗ trợ bằng cách là cho vay vốn.
Các cái nguồn vốn mà ưu đãi theo nhà nước cho phép.
Các công ty có điều kiện bỏ vốn trước cho người dân.
Để các cái khi mà cái họ giao đất nè.
Để họ bỏ ra đầu tư về đào cái clip.
Hai là đầu tư về cái con giống.
Trên cơ sở đó để làm sao tạo điều kiện.
Cái phát triển chung của cái rừng quốc gia.
Và cái phát triển của hộ gia đình.
Để phát triển chung trong cái lĩnh vực nông nghiệp.
Mà nó góp phần vào cái xây dựng cái vùng nguyên liệu.
Cho đáp ứng cho cái ngành hàng gỗ Cà Mau.
Từ đây sắp tới để đạt hiệu quả cao nhất.
Đất rừng Cà Mau, cái nôi cách mạng ngày nào.
Đã qua rồi thời khói lửa.
Các loại cây con phù hợp với thổ nhưỡng.
Môi trường đang ngày càng sinh sôi, nảy nở.
Cư dân miệt rừng còn tận dụng lợi thế tự nhiên.
Để khai thác du lịch theo hình thức cộng đồng.
Khám phá, trải nghiệm thực tế.
Những cách làm ăn mới đã và đang góp phần.
Mang lại cơm no áo ấm cho cư dân miệt rừng.
Để khi nghĩ về đất rừng Cà Mau.
Hình ảnh âm u mù mịt chỉ còn là quá khứ.
Những chính sách bị cho là cầm tù.
Kìm hãm sự phát triển kinh tế lâm nghiệp dân dã.
Đã được xóa bỏ, góp phần mang đến diện mạo.
Sức sống mới cho cư dân Lâm Phần.
Cây keo lai đang chiếm lợi thế phát triển tại Cà Mau.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình Kinh tế và Dự báo.
Hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình.
Trên các hạ tầng truyền hình thì có thể theo dõi.
Trên trang web nhândântv.vn hoặc trên kênh YouTube.
Của truyền hình nhân dân.